Để bàn giao 1.800 hectare đất sạch cho chủ đầu tư thực hiện dự án sân bay quốc tế Long Thành vào tháng 10 tới đây.
Các ngành chức năng của tỉnh Đồng Nai đang dồn lực đẩy nhanh tiến độ thu hồi đất, bồi thường hỗ trợ và xây dựng khu tái định cư cho người dân.
Bên cạnh đó, thì chính quyền địa phương đã tăng cường thêm cán bộ từ các cơ sở ngành của tỉnh về để hỗ trợ việc kiểm đếm tại khu vực này và khẳng định sẽ giao mặt bằng đúng tiến độ.
Trong số hơn 1.800 ha khu vực ưu tiên giải phóng mặt bằng của giai đoạn 1, tỉnh Đồng Nai thu hồi gần 1.200 ha của công ty cao su.
Đối với diện tích 630 ha còn lại của hơn 1 hộ dân, đã có phương án bồi thường, hỗ trợ cho gần 270 hộ và chi trả số tiền hơn 430 tỷ đồng.
Theo kế hoạch, các hộ dân còn lại sẽ hoàn thành chi trả tiền đền bù, hỗ trợ vào tháng 9.
hồi đây tỉnh đồng nai đã tăng cường thêm một hectare của công ty cao xu
Nguồn kinh phí hỗ trợ của các lãnh đạo cơ quan nhà nước. Cái sự hỗ trợ kịp thời này cũng giúp cho người dân chúng tôi ổn định cuộc sống, an cư lạc nghiệp trong thời gian sắp tới.
Bên cạnh đó, tỉnh Đồng Nai cũng đẩy nhanh tiến độ xây dựng khu tái định cư Lộc An, Bình Sơn.
Với diện tích hơn 280 ha, có thể bố trí chỗ ở cho hơn 28 người và xây dựng nhiều công trình công cộng khác như trường học, chợ, trụ sở Ủy ban Nhân dân xã.
Bằng đúng tiến độ, tỉnh Đồng Nai rất mong muốn tiếp tục nhận được sự hỗ trợ từ chính phủ, các bộ ngành để giải quyết kịp thời những khó khăn.